Bộ Giao thông Vận tải vừa kiến nghị chính phủ gia hạn tiến độ dự án thu phí tự động không dừng giai đoạn 2.
Và các trạm của Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC sang năm 2025.
Cụ thể, hệ thống thu phí tự động không dừng tại các trạm thu phí BOT được chia làm hai dự án.
Dự án giai đoạn 1 có tổng số 44 trạm, gồm 26 trạm trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua Tây Nguyên và 18 trạm trên các tuyến cao tốc và các quốc lộ khác được bổ sung vào dự án.
Đến nay đã lắp đặt vận hành 25 trên 26 trạm trên quốc lộ 1, đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua Tây Nguyên và 13 trạm trên các tuyến quốc lộ khác.
Với dự án giai đoạn 2 có tổng số 33 trạm, bao gồm 10 trạm trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua Tây Nguyên và 23 trạm trên các tuyến cao tốc và các quốc lộ khác.
Việc triển khai các dự án do VEC quản lý có nhiều vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Dẫn đến 4 phần 5 tuyến cao tốc thực hiện rất chậm.
Khó có thể hoàn thành tiến độ theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.